Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, miền Bắc đang bước vào những ngày ấm áp trong mùa đông.
Tuy nhiên, trong dịp nghỉ lễ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, dự báo thời tiết khu vực này sẽ có rét đậm và rét hại.
Theo đó, trong nửa đầu tháng 1 năm 2020, không khí lạnh hoạt động với cường độ yếu ở các tỉnh miền Bắc.
Có khoảng 4 đến 5 đợt không khí lạnh, trong đó các đợt rét đậm rét hại tập trung vào nửa cuối tháng.
Dự báo thời tiết Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, miền Bắc sẽ ảnh hưởng của đợt không khí lạnh mạnh nhất, rét đậm và rét hại sẽ xảy ra.
Trong khoảng thời gian này, nhiệt độ về đêm ở khu vực Bắc Bộ giao động từ 12 đến 15 độ C, ban ngày ở mức 18 đến 21 độ C.
Trong thời gian này đề phòng khả năng xảy ra băng giá, mưa tuyết ở khu vực vùng núi thuộc Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Tuy có rét nhưng người dân miền Bắc sẽ được cảm nhận đầy đủ hương vị Tết cổ truyền với những đặc trưng về ẩm thực.
Và hoa cây cảnh trang hoàng nhà cửa trong dịp đông qua xuân tới.